Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết hôm nay, ngày 17 tháng 3. Sau đây là những tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Mưa phùn và nồm ẩm có thể kéo dài hết tháng 4 tại miền Bắc.
Nắng nóng gia tăng tại Nam Bộ, khuyến cáo người dân bảo vệ sức khỏe. Âm thanh kỳ lạ ở điểm xa xôi nhất trái đất. Mở đầu chương trình là những cập nhật mới nhất về tình hình thời tiết tại miền Bắc.
Thưa quý vị, theo các chuyên gia khí tượng, đợt nồm ẩm đang diễn ra sẽ kết thúc vào ngày 19 tháng 3.
Dự báo tuần cuối tháng 3, tình trạng nồm ẩm sẽ quay lại và kéo dài đến hết tháng 4.
Với khoảng 4 đến 5 đợt, có đợt kéo dài cả tuần.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia vừa đưa ra nhận định tình hình khí tượng thủy văn.
Trên phạm vi cả nước từ ngày 17 tháng 3 đến ngày 22 tháng 3.
Khoảng từ đêm ngày 18 đến ngày 19 tháng 3, một đợt không khí lạnh có thể tràn xuống nước ta.
Khiến nền nhiệt giảm sâu, miền Bắc chuyển rét.
Liên quan đến đợt mưa phùn nồm ẩm đang diễn ra ở miền Bắc và nhiều nơi ở Bắc Trung Bộ.
Ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo thời tiết, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Nồm ẩm khả năng chấm dứt khi gió mùa đông bắc tràn về ngày 19 tháng 3.
Nhưng đợt không khí lạnh chỉ ở mức yếu, gây ra mưa nhỏ, mưa phùn.
Nên dự báo tuần cuối tháng 3, tình trạng nồm ẩm sẽ quay lại và kéo dài đến hết tháng 4 với khoảng 4 đến 5 đợt khác nhau.
Có đợt kéo dài vài ngày, thậm chí cả tuần.
Trưởng phòng dự báo thời tiết cho biết, theo quy luật khí hậu, từ nay đến tháng 4, không khí khô được thay thế bằng khối không khí ẩm.
Giai đoạn này, khu vực Bắc Bộ chuyển sang trạng thái mưa nhỏ, mưa phùn, sương mù, trời rét về đêm và sáng.
Theo ông Hưởng, hiện tượng thời tiết nồm ẩm diễn ra phổ biến ở khu vực miền Bắc.
Đặc biệt là thủ đô Hà Nội từ tháng 2 đến tháng 4 hàng năm.
Lúc này, độ ẩm không khí tăng cao trên 85% kèm theo mưa phùn, sương mù gây ẩm ướt nhà, các công trình dân dụng.
Các chuyên gia khí tượng khuyên cáo, với thời tiết này, người dân hạn chế mở cửa sổ, cửa ra vào để tránh hơi ẩm xâm nhập vào nhà nhiều hơn.
Thay vì bật quạt để hong khô nền nhà, người dân nên sử dụng các thiết bị hút ẩm chuyên dụng để tránh trơn trượt, lau nhà bằng giẻ lau khô.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong ngày hôm nay 17 tháng 3.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, sáng và đêm có mưa phùn và sương mù, gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 20 đến 26 độ.
Thành phố Vinh nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 20 đến 28 độ.
Thành phố Huế có mây không mưa, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Thành phố Đà Nẵng, hình thái thời tiết tương tự như thành phố Huế, nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Và thành phố Hồ Chí Minh có mây không mưa, nhiệt độ từ 26 đến 34 độ.
Tiếp nối là những tin tức thời tiết tại khu vực Nam Bộ.
Thưa quý vị, cơ quan khí tượng dự báo trong những ngày tới, nắng nóng tiếp tục duy trì tại thành phố Hồ Chí Minh và khu vực Nam Bộ với cường độ gia tăng.
Theo Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, những ngày gần đây, nắng nóng xuất hiện diện rộng ở khu vực miền Đông.
Cường độ nắng nóng gia tăng so với ngày trước đó.
Nhiệt độ cao nhất giao động từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ như Đồng Xoài, Bình Phước 37,2 độ.
Dự báo trong những ngày cuối tuần.
Nắng nóng diện rộng tiếp tục xuất hiện trên khu vực miền Đông và vài nơi ở miền Tây Nam Bộ.
Riêng khu vực miền Đông có nơi nắng nóng gay gắt trên 37 độ.
Trong khoảng 3 đến 5 ngày tới, nắng nóng tiếp tục duy trì ở khu vực miền Đông Nam Bộ và mở rộng hơn ở khu vực miền Tây.
Ngày 17 tháng 3, thành phố Hồ Chí Minh có nắng nóng cục bộ.
Nhiệt độ cao nhất tại trạm Tân Sơn Hòa là 35.
Dự báo trong những ngày cuối tuần, nắng nóng tiếp tục diễn ra trên khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 37 độ.
Trong khoảng 3 đến 5 ngày tiếp theo, nắng nóng tiếp tục duy trì trên khu vực thành phố Hồ Chí Minh với cường độ gia tăng.
Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ khuyến cáo, trời nắng nóng kết hợp với chỉ số tia cực tím UV ở mức cao.
Tác động tới sức khỏe của người dân khi tham gia các hoạt động ngoài trời trong thời gian kéo dài.
Cùng với đó, độ ẩm trong không khí giảm thấp, thời tiết hanh khô, cần đề phòng xảy ra cháy nổ.
Chuyển sang tin tức thời tiết thế giới đáng chú ý.
Ở điểm xa xôi nhất trên trái đất, các nhà khoa học đã nghe thấy một âm thanh kỳ lạ với tần số cực thấp.
Đây là một trong những âm thanh dưới nước lớn nhất từng được ghi lại.
Point Nemo ở phía nam Thái Bình Dương được cho là địa điểm xa xôi nhất hành tinh.
Khi những con tàu đi qua nó, chúng sẽ cách đất liền gần nhất 2.689 km.
Trong khi trạm vũ trụ quốc tế bay qua phía trên, thì khoảng cách giữa các thủy thủ và các phi hành gia trên trạm con.
Gần hơn khoảng cách giữa các thủy thủ với đất liền, vì họ chỉ ở cách đầu họ 400 km.
Do sự cô lập và các dòng hải lưu ở đó có rất ít cá và ngư dân.
Nên khu vực này đã trở thành nghĩa địa cho các tàu vũ trụ cũ.
Cũng như các vệ tinh cũ đã quay trở lại quỹ đạo trái đất và đi vào khu vực.
Trạm vũ trụ Mir của Liên Xô Nga đã kết thúc cuộc đời ở đáy đại dương.
Sâu trong Nam Thái Bình Dương là một điểm trên bề mặt trái đất cách xa đất liền hơn bất kỳ vị trí nào khác.
Được gọi là Point Nemo, điểm Nemo.
Điểm này cách vị trí vùng đất gần nhất khoảng 2.689 km.
Tương đương với 1.450 hải lý, khiến nó trở thành nơi xa xôi và biệt lập nhất trên hành tinh.
Nếu bạn đã từng sử dụng cụm từ giữa đại dương.
Thì đây cũng là cụm từ chính xác nhất để mô tả về điểm Nemo.
Chính tại đây, vào năm 1997, Cơ quan Khí quyển và Đại dương Quốc gia Hoa Kỳ.
Đã phát hiện ra một âm thanh tần số cực thấp kỳ lạ.
Âm thanh được phát hiện bởi các hydrophone đặt trên Thái Bình Dương, rất mạnh và cực kỳ lớn.
Nằm trong số những âm thanh lớn nhất từng được ghi lại dưới nước.
Tiếng ồn đó là một điều bí ẩn.
Lớn đến mức nó được thu bởi các ống nghe dưới nước cách nhau 4.800 km.
Một số người, bao gồm cả nhà hải dương học Chris Fogg của Cơ quan Khí quyển và Đại dương Quốc gia Hoa Kỳ.
Đã suy đoán rằng những âm thanh này có thể là do một động vật biển gây ra.
Ford nói với CNN.
Có rất nhiều thứ gây ồn ào ở dưới đó. Cá voi, cá heo hay một số loài cá khác.
Có thể là nguồn phát ra những tiếng ồn này.
Trên thực tế, không có loài động vật nào được biết đến.
Có khả năng tạo ra âm thanh như vậy.
Dẫn đến một số suy đoán rằng nó có thể là một con mực khổng lồ.
Hoặc một loài quái vật biển chưa được biết đến khác.
Tuy nhiên vào thời điểm đó, Ford cũng đưa ra lời giải thích khác có vẻ hợp lý hơn.
Ford nói thêm.
Tôi nghĩ nó có thể liên quan đến việc băng nứt gãy thành từng mảng băng lớn.
Hoặc những tảng băng lớn cào đáy đại dương.
Nó luôn đến từ phía nam. Chúng tôi nghi ngờ rằng đó là băng ngoài khơi Nam Cực.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong hôm nay.
Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng.
Riêng khu vực Tây Bắc có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, đêm có mưa vài nơi.
Trung Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng. Riêng khu vực Tây Bắc có mây.
gió đông nam cấp hai cấp ba
Nhẹ. Nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 24 độ, riêng khu Tây Bắc có nơi dưới 20 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ, riêng khu Tây Bắc từ 32 đến 35 độ, có nơi trên 36 độ. Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, sáng và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác, gió Đông Nam.
2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ, vùng núi có nơi dưới 20 độ. Nhiệt độ cao nhất từ 23 đến 26 độ, có nơi trên 26 độ. Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ.
nhiệt độ thấp nhất từ hai mươi một đến hai mươi bốn độ
24 độ, nhiệt độ cao nhất từ 27 đến 30 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, ngày nắng, đêm không mưa, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến.
26 độ, nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên, có mây, ngày nắng, chiều tối có mưa rào và rông vài nơi, đêm không mưa, gió đông cấp 2, cấp.
Nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến.
Hai mươi hai độ, nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ, có nơi trên 34 độ.
Khu vực Nam Bộ, có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa, gió đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ, riêng miền Đông từ 35 đến 36 độ, có nơi trên 36 độ.
Quần đảo Hoàng Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông đến đông nam cấp 3, cấp 4.

Quần đảo Trường Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, sóng biển cao từ 1 đến 2 mét.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng ngày mai 18 tháng 3.
Mời quý vị và các bạn cùng chú ý đón xem.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.